Cả nước đang trải qua những ngày hè nắng nóng với thời tiết vô cùng khắc nghiệt.
Bệnh nhân nhập viện cấp cứu cũng gia tăng, người dân cần có các biện pháp phòng bệnh trong những ngày này.
Cần phân biệt rõ những dấu hiệu của say nắng và bệnh đột quỵ để kịp thời xử lý.
Đưa bệnh nhân đi cấp cứu, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Cùng tìm hiểu về dòng chảy xa bờ, tử thần có thể cuốn trôi mọi thứ ra ngoài biển khơi.
Khi gặp phải những vùng xoáy nước thì chúng ta nên ứng phó như thế nào để thoát khỏi nguy hiểm?
Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Sống khỏe trên truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi sẽ còn liên tục cập nhật những thông tin y tế mới nhất đến với quý vị.
Tôi là Thúy Quỳnh, quý vị và các bạn đang theo dõi Sống Khỏe.
Thưa quý vị và các bạn, nắng nóng gay gắt những ngày qua không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân cả nước.
Mà còn khiến cho nhiều người phải nhập viện cấp cứu vì bị sốc nhiệt, đột quỵ và chủ yếu cũng là người già và trẻ nhỏ.
Sức đề kháng kém hay là những người phải thường xuyên phải làm việc ở ngoài trời.
Tại Bệnh viện Lão Khoa, thành phố Hà Nội, các bác sĩ liên tục tiếp nhận các ca bệnh vào cấp cứu.
Nhiều trường hợp liên quan đến thời tiết nắng nóng gay gắt, phần lớn là do huyết áp, sốc nhiệt, đột quỵ.
Phải nói rằng là thời tiết ảnh hưởng rất lớn đấy, rất lớn làm cho người già, cái thứ nhất là người mệt mỏi, bải hoải.
Đi lại là không vững và đặc biệt là rất là bị chóng mặt và ăn vào là nôn ra.
Chính vì ăn vào nôn ra chứ không có cái sức ở trong người, đâm ra là chân tay nó cứ bủn rủn, đi lại không vững.
Thế nên cái thời tiết là ảnh hưởng lớn, mà ngủ nhất là ngủ, là các cụ ngủ cứ chập chờn chập chờn không ngủ được.
Có một cụ vào viện đây, đúng không ạ?
Đầu tiên cũng nghĩ là thời tiết nó nắng nóng thôi, nhưng thực ra khi vào chụp lên phim MRI sọ não thì đã là một cái tai biến mạch não rồi.
Mình cũng nghĩ là nó cũng chỉ là do thời tiết nắng nóng nó hơi đau đầu một chút, vài hôm nó lại hết.
Như vậy thì có thể đấy là đã tăng huyết áp rồi và nguy cơ đã bị tai biến.
Ở những bệnh viện khác, bệnh nhân nhập viện cũng gia tăng vì không chịu được áp lực của thời tiết khắc nghiệt.
Nắng nóng ảnh hưởng đến cơ chế điều hòa thân nhiệt, làm cho nhiệt độ cơ thể tăng cao, gây chóng mặt, lơ mơ, rối loạn ý thức.
Thân nhiệt tăng cao cũng ảnh hưởng đến chức năng tim phổi, hệ thần kinh.
Tình trạng này đặc biệt nguy hiểm với những trường hợp có bệnh mãn tính như tăng huyết áp, bệnh phổi mãn tính, thậm chí tử vong.
Chúng ta không nên đi ra ngoài nắng nóng mà ở cái lúc mà nhiệt độ cao.
Tôi lấy ví dụ đặc biệt là sau 10 giờ đến khoảng trước 3 giờ chiều.
Khi các bạn đi làm việc mà phải làm việc ở môi trường ở nắng nhiều là nên đội mũ, nón và che chắn.
Bên cạnh đó thì chúng ta sẽ phải uống nước nhiều.
Khi uống nước nhiều như vậy thì sẽ bù đủ lại lượng nước cho chúng ta.
Và như vậy sẽ làm giảm tránh đi cái tình trạng là chúng ta bị hạ huyết áp và giảm cho cái thân nhiệt của chúng ta.
Như vậy nó sẽ tránh được cái tình trạng đột quỵ.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Khi thấy người có biểu hiện sốc nhiệt, cần đưa bệnh nhân vào chỗ mát, nới lỏng và cởi bớt quần áo.
Khẩn trương đưa đến cơ sở y tế gần nhất.
Không dùng thuốc hạ sốt bởi không có tác dụng trong trường hợp sốt do sốc nhiệt.
Bệnh nhân bị sốc nhiệt, đột quỵ liên tục phải nhập viện trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Tuy nhiên, người dân cần hiểu rõ các triệu chứng của bệnh để có thể can thiệp cấp cứu kịp thời, nhất là các dấu hiệu của bệnh đột quỵ.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội.
Các bác sĩ đã liên tục tiếp nhận các ca bệnh vào cấp cứu vì đột quỵ.
Thời tiết nắng nóng cũng là yếu tố tác động đến tình trạng bệnh.
bệnh nhân bị sốc nhiệt đột quỷ liên tục phải nhập viện trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt
Những dấu hiệu hết sức cơ bản thì mình phải ngay lập tức phải gọi ngay cấp cứu đến viện chứ không nên dùng các cái thuốc ở nhà.
Nắng nóng sẽ khiến nhiều người có cảm giác đau đầu, choáng váng, chóng mặt, nhất là khi làm việc ở ngoài trời.
Tuy nhiên, cần hiểu rõ và phân biệt với các triệu chứng của đột quỵ để có thể can thiệp, đưa bệnh nhân đi cấp cứu kịp thời, tránh nhầm lẫn với các dấu hiệu say nắng thông thường.
Sốc nhiệt mà chúng ta hay gọi là say nắng, say nóng thì thông thường bệnh nhân có thể kích thích lẫn lộn rồi bệnh nhân.
Thông thường bệnh nhân.
Điển hình nhất là bệnh nhân có thân nhiệt tăng rất là cao, thường thường trên 40 41 độ C và cái dấu hiệu mất nước rất là rõ và có yếu tố nguy cơ đấy bệnh nhân có thể tiếp xúc với nhiệt độ rồi với ánh nắng trong một thời gian rất là dài.
Bệnh nhân làm việc trong môi trường nắng nóng với cường độ lớn, ví dụ hay gặp giống như bệnh nhân làm trong những công nhân xây dựng làm ở nhiệt độ rất là cao ở ngoài trời mùa hè.
Chứ còn nếu mà đột quỵ thì chúng tôi đã có rất nhiều bài nói trên các dấu hiệu điển hình của đột quỵ mà chúng ta có thể phát hiện sớm.
Ví dụ như bệnh nhân có liệt mặt một bên, bệnh nhân có yếu tay yếu chân một bên, bệnh nhân có bất thường về ngôn ngữ. Đấy là những cái dấu hiệu mà chúng ta có thể nhìn rõ duy nhất.
Ngoài ra bệnh nhân có thể có dấu hiệu vấn đề về vấn đề mất thị lực ở một bên hoặc hai bên, bệnh nhân có thể cảm giác đau đầu rất là dữ dội và bệnh nhân có thể mất thăng bằng, có bất thường về dáng đi.
Đấy là những cái dấu hiệu sớm để chúng ta có thể phát hiện bệnh nhân có khả năng đột quỵ.
Nắng nóng sẽ khiến nhiều người có cảm giác.
Đau đầu, choáng váng, chóng mặt, nhất là khi làm việc ở ngoài trời.
Tuy nhiên, cần hiểu rõ và phân biệt với các triệu chứng của đột quỵ để có thể can thiệp, đưa bệnh nhân đi cấp cứu kịp thời, tránh nhầm lẫn với các dấu hiệu say nắng thông thường.
Nếu làm việc ngoài trời thì cần có dụng cụ bảo hộ, che chắn, uống nhiều nước, ăn nhiều hoa quả tươi để bổ sung dinh dưỡng cho cơ thể.
Ngoài ra thì quý vị và các bạn cũng có thể tham khảo thêm một số các biện pháp phòng bệnh trong những ngày nắng nóng, như là hạn chế đi ra ngoài đường, ngoài trời nóng khi không thật sự cần thiết. Nếu bắt buộc phải ra ngoài thì cần phải đội mũ, mặc quần áo, đeo kính, khẩu trang để chống nóng. Uống nhiều nước nhưng không nên uống nước đá hoặc là nước quá lạnh sẽ dễ gây viêm họng. Không để nhiệt độ điều hòa trong phòng quá thấp, không để gió quạt thổi trực tiếp vào người.
Thực hiện ăn chín, uống sôi, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, tăng cường dinh dưỡng, ăn thêm hoa quả để bảo đảm đủ vitamin, tăng cường sức đề kháng của cơ thể.
Vâng thưa quý vị, đối với những bệnh nhân bị đột quỵ, nếu như không biết cách sơ cứu rất có thể sẽ nguy hiểm đến tính mạng trước khi đưa đến bệnh viện. Sau đây là những triệu chứng của người có dấu hiệu của bệnh đột quỵ và cách sơ cứu cho bệnh nhân nếu như gặp phải tình trạng này.
Như chúng ta biết, khi một bệnh nhân mà nghi ngờ có một trong ba, ít nhất một trong ba các.
Dấu hiệu của đột quỵ tức là yếu tay, nói ngọng hoặc là méo miệng thì ngay lập tức chúng ta phải nghi ngờ bệnh nhân đấy có khả năng bị đột quỵ.
Điều đầu tiên chúng ta sơ cứu tức là đặt bệnh nhân nằm xuống trên giường hoặc trên các cái nền cứng.
Cái tư thế bệnh nhân thì chúng ta nên để bệnh nhân nằm tư thế đầu cao khoảng 30 độ đến 45 độ.
Tại các cái nơi sơ cứu chúng ta có thể dùng các cái gối hoặc các cái vật để lót dưới lưng của người bệnh, làm sao cho bệnh nhân cái tư thế khoảng 30 độ như thế này.
Thứ hai là chúng ta nên nới rộng quần áo để chúng ta quan sát xem bệnh nhân thở như thế nào.
Nếu bệnh nhân thở bình thường, tím là hồng hào thì coi như như thế là bình thường.
Ngay lập tức thì chúng ta phải quan sát miệng của bệnh nhân để lấy hết các cái dị vật.
Ví dụ bệnh nhân đang có răng giả thì chúng ta tốt nhất nên tháo răng giả.
Có đờm giả thì chúng ta có thể dùng tay quấn quấn quấn khăn mặt hoặc là để chúng ta lấy các cái đờm giả.
Chúng ta có thể quấn dùng ngón tay để chúng ta móc hết các cái đờm dãi ở đây để ngăn ngừa bệnh nhân sặc.
Vì tất cả bệnh nhân đột quỵ thì có nguy cơ rối loạn nuốt.
Chính vì thế chúng ta sẽ ngăn ngừa sặc cho người bệnh.
Nếu bệnh nhân mà có nôn hoặc là buồn nôn thì tốt nhất chúng ta nên quay đầu của bệnh nhân hoặc là nghiêng người sang một bên.
Vì nếu bệnh nhân có nôn thì chất nôn nó sẽ đẩy ra ngoài, không bị nuốt vào trong phổi.
Trường hợp mà bệnh nhân mà có co giật hoặc là có nguy cơ co giật thì chúng ta sử dụng các cái vật tại nhà, ví dụ như đũa.
Sau đấy thì chúng ta quấn quấn các cái khăn mặt hoặc là cái miếng vải.
Mục đích là chúng ta đặt ngang ngang miệng của bệnh nhân thế này để cho bệnh nhân không may khi lên cơn co giật thì răng không cắn vào lưỡi của người bệnh.
Lưu ý không cạo gió cho bệnh nhân.
Không xoa bóp bệnh nhân.
Một cái điều chúng ta lưu ý đó là khi bệnh nhân nghi ngờ đột quỵ thì chúng ta không được cho bệnh nhân ăn uống hoặc sử dụng bất kỳ một cái loại thuốc nào.
Vì tất cả những bệnh nhân đột quỵ đều có nguy cơ bị rối loạn nuốt và cái nguy cơ sặc.
Khi chúng ta cho thuốc hoặc thức ăn hoặc nước thì nó có thể gây sặc vào phổi và gây ra nguy hiểm tính mạng của người bệnh.
Và cái cuối cùng.
Là lời khuyên tất cả các bệnh nhân sau khi sơ cứu xong thì phải nhanh chóng gọi cấp cứu 115.
Để đưa bệnh nhân tới cơ sở y tế gần nhất mà có khả năng điều trị chuyên khoa về đột quỵ.
Nếu bệnh nhân mà đến sớm trong vòng 4,5 giờ hoặc là cùng lắm 6 giờ.
Thì tất cả những cái kỹ thuật cao có thể điều trị cho người bệnh khỏi hoàn toàn và không để lại di chứng.
Nắng nóng không chỉ làm ảnh hưởng đến cuộc sống, sinh hoạt của người dân.
Mà đối với những bệnh nhân tâm thần với điều kiện thời tiết như thế này đã ảnh hưởng khá nhiều đến bệnh tình và tâm lý của họ.
Cáu gắt, khó chịu, bệnh có phần nặng hơn, đó là những gì đang trải qua đối với các bệnh nhân tâm thần vào thời điểm này.
Bệnh viện Tâm thần Hà Nội, sân vườn vắng bóng người, những tấm rèm bằng tre cũng được bổ sung.
Các thiết bị chống nóng được tăng cường, hầu hết bệnh nhân đều tập trung ở các gian phòng được điều hòa nhiệt độ.
Thời tiết khắc nghiệt, nóng bức, số lượng bệnh nhân đến khám tâm thần cũng gia tăng.
Còn bệnh nhân đang điều trị thì cũng trở nên cáu gắt, khó chịu hơn hẳn.
Tỷ lệ mà người bệnh tái phát sẽ tăng lên. Do vậy mà thường những ngày nắng nóng này và giường bệnh của chúng tôi cũng đều tăng lên.
Với những cái thời tiết nắng nóng như này thì với bản thân những người bình thường chúng ta cũng đã thấy là rất là khó chịu và bực bội.
Không riêng gì đối với bệnh nhân cả, mà bệnh nhân của chúng tôi là những bệnh nhân tâm thần.
Do vậy mà cái tâm lý bệnh nhân cái thời tiết nắng nóng này thay đổi rất là nhiều.
Bệnh viện đã phải điều chỉnh lịch khám bệnh, điều trị và sinh hoạt của bệnh nhân cho phù hợp với điều kiện thời tiết.
Đồng thời tăng cường thêm đội ngũ.
Y bác sĩ trong những ca trực để chăm sóc bệnh nhân được tốt hơn. Điều hòa sinh hoạt, điều hòa chế độ sinh hoạt này cũng như chế độ nghỉ ngơi phù hợp thì sẽ hạn chế được những cái phát bệnh của bệnh nhân.
Việc chăm sóc, điều trị cho bệnh nhân tâm thần vốn dĩ đã rất khó khăn.
Nay với điều kiện thời tiết nóng bức, một yếu tố ảnh hưởng đến bệnh tình của bệnh nhân thì lại càng trở nên khó khăn hơn.
Nhất là với các bệnh nhân có tuổi.
Khoa tôi là cái khoa điều trị người cao tuổi thì những cái vấn đề mà chống nóng cho bệnh nhân.
Đặc biệt là rất quan trọng bởi vì người cao tuổi.
Ngoài những vấn đề về bệnh tâm thần ra, bệnh nhân còn có những bệnh cơ thể khác.
Thì theo những cái chủ trương của bệnh viện ý, thì chúng tôi sẽ huy động hết mọi nguồn lực để chống nóng cho bệnh nhân.
Những bệnh nhân cao huyết áp thì đặc biệt thời tiết nóng này.
Thì cái nguy cơ đột quỵ của bệnh nhân rất là cao, thì chúng tôi cũng đặc biệt lưu tâm.
Người nhà của bệnh nhân tâm thần cần lưu ý chế độ chăm sóc cho bệnh nhân trong những ngày nắng nóng.
Giữ cho bệnh nhân có tâm lý thoải mái bên cạnh các biện pháp phòng bệnh đã được khuyến cáo.
Đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế chuyên khoa để được thăm khám và điều trị khi có các dấu hiệu bất thường.
Trong chương trình Sống khỏe kỳ trước, chúng tôi có đề cập đến chủ đề về phòng tránh tai nạn đuối nước trong những ngày hè nắng nóng. Cũng tiếp tục về chủ đề này thì hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị và các bạn một số hiện tượng liên quan đến đuối nước cũng như là các biện pháp xử lý và phòng tránh. Một trong những mối nguy hiểm hàng đầu của những người hay đi tắm ở sông, suối, những con kênh, rạch là gặp phải một vùng xoáy nước.
Xoáy nước được tạo thành từ hai dòng chảy ngược chiều nhau và có một lực hút rất mạnh.
Nó có thể hút tất cả mọi thứ vào trong vòng xoáy.
Kể cả những người biết bơi giỏi nhất, nếu không bình tĩnh xử lý, cũng sẽ rất dễ bị đuối nước.
Lưu ý trong trường hợp này, chúng ta nên bơi theo chiều của vòng xoáy và hướng ra xa dần tâm xoáy.
Tuyệt đối không cố bơi ngược trở lại, vì càng bơi thì càng bị hút vào trong tâm xoáy.
Ngoài ra, với xoáy hút, chúng.
Ta cũng có thể bình tĩnh, hít một hơi thật dài và lặn hẳn xuống cho chìm.
Đồng thời tìm cách bơi thoát ra chỗ xoáy bằng hết sức lực có được.
Vì xoáy hút tuy nguy hiểm, nhưng cũng có nguyên tắc là càng xuống sâu, tâm xoáy càng nhỏ lại.
vùng nguy hiểm sẽ càng hẹp dần. Vì thế, chúng ta sẽ thoát ra dễ dàng hơn là ở trên mặt nước có tâm xoáy to hơn.
Bên cạnh vùng xoáy nước thì còn có một mối nguy hại không kém khi mà đi tắm biển.
Nhưng lại ít được nhiều người quan tâm.
Và nó cũng chính là một trong những nguyên nhân.
Gây ra nhiều hậu quả đau lòng trong thời gian qua, đó chính là dòng chảy xa bờ.
Quý vị và các bạn hãy quan sát thật kỹ, đây chính là khu vực có sóng bạc đầu.
Khi mà chúng ta tắm ở vùng có sóng bạch đầu như thế này thì chúng ta sẽ được sóng biển đánh đưa vào bờ.
Và đây cũng chính là khu vực an toàn.
Tuy nhiên, vùng nước có màu xanh trên màn hình của quý vị cũng chính là nơi có dòng chảy xa bờ.
Người ta đã tiến hành làm một thí nghiệm, đó là dùng một loại phẩm màu rắc vào nơi có dòng chảy xa bờ.
Ngay lập tức, phẩm màu đã bị nước cuốn ra biển.
Dòng chảy xa bờ được ví như một dòng sông nhỏ có thể cuốn tất cả những gì rơi vào nó và đưa thẳng ra biển.
Vận tốc trung bình của dòng chảy xa bờ có thể thay đổi từ 0,5 cho đến 1 m trên một giây.
Khi đó thì không ai có thể bơi ngược vào bờ.
Có khi do những thay đổi đột ngột của sóng biển, vận tốc trung bình của dòng chảy xa bờ có thể lên đến là 2,5 m trên một giây.
Nhanh hơn cả vận tốc của một vận động viên bơi lội Olympic.
Dòng chảy xa bờ thường hẹp, có chiều ngang khoảng từ 1 đến 3 mét.
Tuy nhiên, có khi có dòng chảy xa bờ rộng đến cả chục mét.
Mặt nước nơi có dòng chảy xa bờ thường lặng, ít sóng nên người ta sẽ lầm tưởng và cho rằng đó là nơi an toàn.
Người ta sẽ di chuyển sang tắm ở chỗ này thay vì tắm ở nơi có sóng bạc đầu.
Và vì thế cho nên tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trong trường hợp chẳng may chúng ta tắm biển ở vùng có dòng chảy xa bờ, hãy hết sức bình tĩnh.
Bơi song song với bờ biển, vuông góc với dòng chảy xa bờ để vào vùng có sóng bạc đầu.
Bơi chết với sóng để nhờ sóng đưa vào bờ.
Tuyệt đối không nên bơi ngược chiều với dòng chảy xa bờ, vì lực của dòng chảy xa bờ khi đó rất mạnh, đủ sức cuốn chúng ta ra biển.
Nào cũng nắm rõ, cùng tìm hiểu về hiện tượng đuối nước trên cạn để phòng tránh tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra. Khi cho con đi bơi, tắm biển vào mùa hè, hầu hết các bậc cha mẹ đều cho trẻ được nghỉ ngơi sau khi trẻ ra khỏi bể nước.
Sau khi đã lau khô người, cha mẹ thường yên tâm cho trẻ chơi tự do mà không lo con mình sẽ bị đuối nước.
Tuy nhiên, không phải lúc nào cũng như vậy.
Đuối nước cạn hay còn gọi là đuối nước thứ cấp có thể xảy ra sau khi trẻ đã đi bơi về.
Thế nhưng phần lớn phụ huynh đều không biết đến hiện tượng này, càng không biết cách xử lý.
Cái trường hợp đuối nước thứ phát thì tôi càng lo lắng, bởi vì nếu gặp phải trường hợp này tôi không biết xử lý thế nào cả.
Có tên là đuối nước trên cạn vì hiện tượng này liên quan trực tiếp đến nước.
Nhưng xảy ra khi nạn nhân đã ra khỏi bể bơi hay vùng biển.
Đây là một dạng đuối nước do phổi bị ngấm nước gây co thắt các dây thanh âm.
Khi dây thanh âm bị sưng, các đường hô hấp bị chặn dẫn đến tình trạng ngạt thở.
Cái lượng nước mà tích ở trong phổi của trẻ lúc đấy ấy, nó chưa đủ lớn để gây cho trẻ suy hô hấp là đuối nước ngay lập tức.
Nhưng cái lượng nước đấy dần dần nó sẽ gây ra tình trạng viêm và cái tổn thương đường thở đấy.
Nó tích lũy dần, nó gây ra tình trạng tăng tiết, xuất tiết vào cái dịch vào trong lòng cái đường thở đấy.
Và giống như là biểu hiện một cái tình trạng đuối nước trên cạn và người ta gọi đấy là gì?
Đuối nước trên cạn.
Tức là trẻ có biểu hiện như là khó thở này, tức ngực này, hoặc là cảm thấy mệt mỏi rất là nhiều.
Thậm chí là buồn nôn, nôn và đau tức ngực.
Và tình trạng này sẽ nhanh chóng tiến triển đến những cái giai đoạn sau.
Đó là tình trạng suy hô hấp, trẻ biểu hiện như là tím tái, khó thở, thậm chí là hôn mê.
Và có thể tử vong trong bệnh cảnh đó.
Các chuyên gia khuyến cáo nếu thấy trẻ có dấu hiệu của đuối nước trên cạn.
Nên đưa trẻ đi khám ngay để có biện pháp xử lý kịp thời.
Ngoài ra, nếu hiện tượng đuối nước xảy ra ở các ao hồ với nguồn nước không bảo đảm vệ sinh.
Bệnh nhân còn thêm nguy cơ bị nhiễm khuẩn máu, nhiễm trùng phổi, tổn thương phổi.
Bởi phản xạ đầu tiên của người đuối nước luôn là hít vào.
nên các chất bẩn cũng đi theo vào cơ thể, cần hết sức cảnh giác.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.